các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, trong 7 ngày qua, 29 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11.
Người dân trở về quê và có xét nghiệm dương tính chiếm khoảng 2.
Tại tất cả các tỉnh thành, số lượng f tăng ở khu vực cách ly tập trung, phong tỏa chiếm trên 70.
Theo đó, nguyên nhân là do những địa phương này đã tiếp nhận hàng chục nghìn người dân từ các vùng có dịch trở về.
Trong đó có một số lượng nhất định trường hợp mắc covid mười chín.
Bên cạnh đó, việc trở lại trạng thái bình thường mới.
Người dân buôn bán trở lại qua các địa phương nên việc lây lan dịch cũng được xác định ở mức nguy cơ cao.
Do vậy, Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương giám sát tất cả người về từ tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương.
Long An và các địa bàn có khu vực dịch ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Chủ động giám sát và xét nghiệm những người có nguy cơ cao, chủ động cách ly tập trung hoặc tại nhà theo từng trường hợp.
Lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng cho biết, tỉnh có chủ trương sàng lọc, xét nghiệm nhanh trong cộng đồng.
Đặc biệt ở những khu vực có nguy cơ cao.
Từ đó phong tỏa hẹp để tiếp tục sàng lọc nhằm mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trên quy mô từng xã, huyện.
Cùng với việc tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Các khu điều trị tập trung chú trọng việc nâng cao sức khỏe cho các f để hạn chế chuyển nặng.
Các địa phương cho rằng trong bối cảnh hiện nay, cần tiếp tục nâng cao năng lực dự báo.
Theo dõi thường xuyên để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, cải thiện hệ thống y tế cơ sở.
Để hỗ trợ cách ly F1 và điều trị f không có triệu chứng tại nhà.
Có phương án, chính sách để phối hợp y tế công và tư nhân trong điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Công nhận xét nghiệm nhanh do doanh nghiệp tự triển khai để giảm tải cho lực lượng y tế.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Võ Minh Lương, Tổ trưởng Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Đề nghị lãnh đạo 8 tỉnh thành phố này yêu cầu Sở Y tế đánh giá, theo dõi tỷ lệ mắc.
Cũng như chuyển nặng của những người đã tiêm mũi một, mũi hai.
Và chưa tiêm, từ đó có phương án ứng phó phù hợp, bám sát tình hình thực tế tại từng địa phương.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho hay, hiện đã xuất hiện tư tưởng chủ quan của người dân trong đi lại.
Sinh hoạt sản xuất cũng như công tác chủ động phát hiện, khai báo.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương phân tích, ra soát kỹ khả năng lây nhiễm chéo.
Tại các khu cách ly tập trung, khu phong tỏa do số lượng f tại đây có dấu hiệu tăng trở lại.
Hiện Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu các địa phương giám sát tất cả người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai, Long An và vùng có cấp độ dịch mức độ 3 hoặc 4.
Chủ động giám sát những người có nguy cơ cao, có hình thức cách ly phù hợp ở các địa phương.
Về vaccine phòng covid mười chín, Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên yêu cầu các địa phương tổng hợp chi tiết.
Nhu cầu vaccine để tiêm cho từng nhóm đối tượng trên mười tám tuổi, từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Thống kê đầy đủ kết quả.
Tiêm các loại vaccine, số vaccine đã được phân bổ và tiếp nhận.
Khi các lô vaccine về, Bộ Y tế sẽ phân bổ ưu tiên cho các tỉnh đồng bằng sông Kiều Long, Tây Nguyên.
Các địa phương cần tiêm phủ nhanh nhất mũi một vaccine.
Trong trường hợp cần hỗ trợ nhân lực tiêm thì khẩn trương đề xuất, Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên nói.
Tại cuộc làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Sau khi ưu tiên vaccine phòng covid mười chín cho tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Hà Nội.
Đến nay phải ưu tiên tối đa cho các tỉnh Nam Bộ, Tây Nguyên.
Các địa phương phải khẩn trương thống kê rõ ràng, đầy đủ nhu cầu từng loại vaccine.
Và có kế hoạch tiêm phủ 100% mũi một nhanh nhất cho người dân trên 18 tuổi trên tinh thần tính bằng giờ, bằng ngày.
Các tỉnh Nam Bộ, nhất là khu vực đồng bằng sông Kiều Long.
Giao lưu đi lại rất lớn với thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Tương tự đối với các tỉnh Tây Nguyên.
Thời gian qua đón rất nhiều người trở về từ địa phương đã nhiễm rất sâu dịch covid mười chín.
Bộ Y tế có trách nhiệm đảm bảo đủ vaccine, tổ chức tiêm gọn từng tỉnh, khu vực.
Sau đó hỗ trợ chi viện lẫn nhau.
Trong trường hợp các địa phương cần hỗ trợ nhân lực cần báo cáo.
Bộ Y tế phối hợp với Bộ Quốc phòng để điều động chi viện lực lượng.
Về kiến nghị cho phép doanh nghiệp tự xét nghiệm, cập nhật kết quả lên ứng dụng phòng chống covid mười chín.
Phó Thủ tướng cho rằng, đối với những doanh nghiệp, nhà máy đã tiêm vaccine cho toàn bộ công nhân.
Khi phát hiện ca mắc, cần có phương án khoanh vùng gọn những phân xưởng, dây chuyền sản xuất.
Thay vì đóng cửa toàn bộ nhà máy.
Công nhân đã tiêm vaccine, kể cả một mũi đã qua 14 ngày.
Nếu mắc covid mười chín thì cũng rất nhẹ.
Vì vậy, Bộ Y tế cần có hướng dẫn linh hoạt thay vì quy định cứng tỷ lệ xét nghiệm định kỳ người lao động.
Các địa phương cũng cần thống kê, hỗ trợ sinh phẩm xét nghiệm cho doanh nghiệp, Phó Thủ tướng nói.
Trong cuộc họp với thành phố Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Cần quán triệt, triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để thích ứng an toàn, linh hoạt với tình hình mới.
Nhưng đồng thời phải lưu ý thực hiện nghiêm túc, hiệu quả nhiệm vụ bắt buộc đi cùng là kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Chủ động trao đổi, nghiên cứu, rút kinh nghiệm phòng chống dịch bệnh của các địa phương khác.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu: 1. Kịp thời chỉ đạo, tổ chức đào tạo, tập huấn cho các lực lượng phòng chống dịch của thành phố.
Trong đó có cả lực lượng tình nguyện viên. 2. Chủ động tính nhu cầu, lên kế hoạch mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế phù hợp với các kịch bản dịch bệnh có thể xảy ra. 3. Kiểm soát chặt chẽ các trường hợp đến từ các địa phương.
Có cấp độ dịch cao, ngấm sâu trong cộng đồng. 4. Tiếp tục quán triệt và triển khai hiệu quả các biện pháp y tế căn bản.
Phù hợp với tình hình và các địa bàn cụ thể như ngăn chặn, phát hiện, xét nghiệm, cách ly, điều trị.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế cân đối nguồn cung cấp vaccine trong tháng 11.
Ưu tiên bố trí để Hà Nội tiêm cho toàn bộ nhân dân thủ đô từ 18 tuổi trở lên.
Có tính đến người đến từ địa phương khác nhưng đang sống, học tập và làm việc tại thành phố.
Nghiên cứu kiến nghị của Hà Nội về việc hướng dẫn xét nghiệm người từ các khu vực dịch đã nhiễm sâu.
Tiêu chí đánh giá cấp độ dịch đối với các đô thị lớn, mật độ dân số cao để có hướng dẫn cụ thể.
Rõ ràng theo tinh thần nghị quyết số 128 nqcp ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Khẩn trương công bố các phác đồ điều trị covid mười chín để địa phương có cơ sở quyết định.
Việc chuẩn bị sẵn vật tư, trang thiết bị, thuốc, sinh phẩm phục vụ phòng chống dịch.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì, phối hợp.
Với Bộ Y tế khẩn trương có văn bản hướng dẫn cụ thể.
Việc tổ chức cho học sinh các cấp đi học tập trung trở lại.
Trong đó, lưu ý việc chỉ đạo đảm bảo an toàn trong các cơ sở giáo dục.
Bao gồm cập nhật trên cổng thông tin của bộ.
Đồng thời phải tính đến tâm sinh lý của các cháu học sinh.
Sinh viên, của gia đình, lực lượng lao động liên quan khi dịch bệnh có thể kéo dài.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước.
Chúng tôi sẽ luôn cập nhật những thông tin nhanh.
Và chính xác nhất.
Để gửi tới quý vị khán giả. Đồng thời, quý vị cũng đừng quên theo dõi những thông tin khác.
Có trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.